Trong chiều ngày 24 tháng 3 theo giờ địa phương, tại Geneva, Thụy Sĩ, bên lề Đại hội đồng IPU 138, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Hạ viện Indonesia Bambang Soesatyo và đoàn đại biểu Indonesia.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Hạ viện Indonesia bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Indonesia trong những lĩnh vực như thăm dò, khai thác dầu khí.
Chủ tịch Hạ viện Indonesia hy vọng Việt Nam là một trong những bạn hàng thương mại lớn của Indonesia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhất trí với những ý kiến của Chủ tịch Hạ viện Indonesia, đồng thời nhấn mạnh tiềm năng hợp tác hai nước nhất là về thương mại và đầu tư còn rất lớn, cần tăng cường hợp tác để đưa kim ngạch thương mại hai nước lên 10 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Đánh giá cao Indonesia tích cực hợp tác giải quyết đưa ngư dân Việt Nam về nước.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng hai bên cần giải quyết vấn đề này trên tinh thần nhân đạo, phù hợp với quan hệ đối tác chiến lược và cùng là thành viên trong cộng đồng ASEAN.
Đặc biệt, Indonesia cùng Việt Nam thiết lập đường dây nóng chống đánh bắt cá bất hợp pháp.